Sau mỗi vụ án, dư luận đều để tâm tới lời nói sau cùng của các bị cáo trước tòa.
Đó là lúc con người có thể nói lên những điều thật lòng nhất, trắc ẩn nhất.
Những tâm tư khi đứng giữa hai ranh giới khác biệt.
Lời nói này, tòa nghị án và một bản án sẽ được tuyên.
Tòa án đưa bị cáo tới những ngày tháng hơn nghìn thu ở ngoài.
Bản án khép lại những năm tháng trên ghế quyền lực và danh vọng.
Lời nói sau cùng của bị cáo không chỉ có ý nghĩa với những người tham dự lắng nghe.
Đằng sau mỗi vụ án, đằng sau hành vi phạm tội và sự trừng phạt của luật pháp.
Đó là ý nghĩa cảnh tỉnh, thức tỉnh sâu xa trước pháp luật.
Những bị cáo tước bỏ hết danh vọng, quyền lực, phải trả giá cho hành vi phạm tội.
Thì lời nói sau cùng để lại là sự trăn trở, cả những xót xa ân hận.
Và nỗi niềm hướng về gia đình, tổ ấm, chốn quê.
Ông Trần Quý Thanh, Chủ tịch Tân Hiệp Phát.
bị xét xử về tình hình của các người
Tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản với số tiền là 1.048 tỷ đồng của bốn bị hại.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, ông Trần Quý Thanh cảm ơn hội đồng xét xử.
Viện kiểm sát đã phân tích để ông Thanh biết rõ sai lầm của mình.
Ông Thanh nói, ông đã trưởng thành từ cô nhi viện và trải qua cuộc sống nhiều thăng trầm.
Nhiều biến cố và bị cáo đã trả giá nhưng vẫn luôn học hỏi, làm tấm gương cho các con.
Ông nói ân hận về những gì đã xảy ra trong vụ án.
Và sẵn sàng chịu trách nhiệm về hành vi của mình.
Đối với gia đình của bị cáo, lao động là giá trị cốt lõi, lao động là vinh quang, là sứ mệnh.
Bị cáo với gia đình cùng gia đình đã làm việc hàng chục năm với mong muốn đóng góp cho xã hội.
Thông qua nghĩa vụ ngân sách, tạo công ăn việc làm trực tiếp và gián tiếp trong hệ thống phân phối bà con nông dân.
Gia đình của bị cáo có chung sứ mệnh, mong muốn xây dựng một tập đoàn của Việt Nam vươn xa thế giới.
Nên các nhu cầu của từng thành viên được duy trì.
Ở mức tối giản, không tiêu dùng phung phí, xa hoa. Ai cũng phải chết và không mang theo gì.
Dù 70 tuổi nhưng bị cáo vẫn làm việc vì muốn đóng góp cho xã hội.
Bị cáo muốn đóng góp để lại cho xã hội sự tự hào về thương hiệu Việt, ông Thanh trình bày.
Cũng theo ông Thành, vụ việc này không làm thay đổi quyết tâm, nguyện vọng của ông.
Ông Thanh khẳng định mình không bỏ cuộc và thẳng thắn nhìn nhận sai lầm của mình và sẽ cố gắng vượt qua.
Bị cáo xót xa và biết ơn.
Người vợ của mình đã 70 tuổi, lại bị tai biến nhưng lại phải nhận điều hành công việc trong công ty trong hoàn cảnh hết sức khó khăn.
Bị cáo không có ý định dùng những thành công đóng góp của mình để biện minh cho những sai lầm.
Bị cáo mong muốn hội đồng xét xử cho bị cáo cơ hội sửa chữa sai lầm của mình để tiếp tục đóng góp.
Ông Trần Quý Thanh xúc động nhắc về người vợ của mình.
Bà Trần Ngọc Bích cảm ơn hội đồng xét xử.
Đại diện viện kiểm sát đã phân tích để bà nhận thức rõ về cái sai của mình.
Người ba đáng kính của bị cáo là người làm gương.
Người nói với bị cáo là ba chọn làm việc và sống tại Việt Nam để xây dựng được doanh nghiệp Việt Nam tự hào với quốc tế.
Ba của bị cáo còn khuyên cá nhân bị cáo và chị bị cáo là các con là con gái nên chọn con đường dễ dàng thay vì tham gia doanh nghiệp đầy rủi ro và thách thức.
Tuy nhiên, sống là phải hết mình để cống hiến cho xã hội.
Không phải để cho riêng mình, phải có đóng góp gì cho đất nước.
Cho dù nhỏ hay lớn, sống tiết.
Đủ vì chết cũng không mang theo gì.
Bà Bích nói.
Bà Bích nói rất hối tiếc cho cái sai của mình.
Đây là trải nghiệm giúp bà trưởng thành hơn.
Bà Bích xin hội đồng xét xử xem xét và có đề nghị khoan dung cho ba, chị và cho cá nhân bị cáo.
Để có thêm cơ hội bù đắp, sửa chữa cho các giá trị còn thiếu sót, chưa hoàn thiện trong thời gian qua.
Trong khi đó, bà Trần Uyên Phương cho biết đã trải qua các giai đoạn thăng trầm về mặt cảm xúc và đã chất vấn bản thân rất nhiều.
Bị cáo là tác giả, là doanh nhân Việt đầu tiên viết sách tiếng Anh, xuất bản tại Mỹ, kể câu chuyện kinh doanh, sự tự hào về thương hiệu.
Bị cáo vẫn được các nữ tạm giam chung buồng đánh giá là người kỷ luật, nghiêm khắc với bản thân.
Ngày hôm nay đứng đây, bị cáo vẫn khẳng định với chính mình một ngày còn thở là một ngày còn cống hiến.
Tất cả kết quả và sự ghi nhận trên bị cáo vừa nêu đều được học từ ba bị cáo khi đang sống và làm việc với ông.
Bà Uyên Phương chia sẻ.
Bà Uyên Phương thừa nhận.
Rất hối tiếc vì sai lầm của mình và qua đó giúp bà trưởng thành hơn.
Bà cũng xin hội đồng xét xử xem nhẹ giảm nhẹ cho cha và em của mình.
Trong thời gian lắng nghe hai con nói lời sau cùng, ông Trần Quý Thanh nhiều lần rơi nước mắt vì xúc động.
Khi phải nói đến bệnh tật, nói đến tình cảnh bố mẹ già con thơ, nói đến neo đậu bến quê.
Ấy là lúc con người ta trở về với bản ngã của mình, lúc trên đỉnh cao danh vọng.
hẳn cái bóng của quyền lãnh đạo của chúng ta
Quyền lực và bổng lộc khiến nhiều người đánh mất chính mình, dễ dẫn tới sự lạm dụng.
Khẳng định quyền uy mà coi nhẹ những điều tưởng như thân thiết giản dị nhất.
Gia đình, mẹ già, vợ và con thơ. Lúc này đây, lúc xa cơ lạc bước, thì chính đó là chốn con người ta cần quay về.
Và tìm đến như một lẽ tự nhiên, như lúc còn thơ đói ngả vào lòng vòng tay của mẹ.
Ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tân Hoàng Minh, sau 4 ngày mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử chủ tịch.
Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh Đỗ Anh Dũng và 14 bị cáo đồng phạm trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hơn 8.600 tỷ đồng.
Trước khi nghị án, hội đồng xét xử cho các bị cáo nói lời sau cùng.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bị cáo Đỗ Anh Dũng bật khóc trình bày.
Bị cáo trải qua phiên tòa với nhiều cảm xúc và đọng lại là sự ân hận, nuối tiếc về những gì bị cáo đã làm trong thời gian qua.
Bị cáo gửi tới các nhà đầu tư đã mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Lời xin lỗi chân thành.
Bị cáo hiểu các vị tin tưởng nên mới mua trái phiếu Tân Hoàng Minh.
Ngày hôm nay trước phiên tòa này, tôi thành thật xin lỗi các nhà đầu tư.
Tôi thấu hiểu và xin chia sẻ những khó khăn của các nhà đầu tư.
Bị cáo Dũng trần tình.
Bị cáo Dũng trải lòng, con trai, gia đình và bạn bè của bị cáo đã cố gắng vượt bậc trong 2 năm để gom được 8.699 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả vụ án.
Trong suốt thời gian bị tạm giam.
Bị cáo chỉ được tiếp xúc với gia đình hai lần dưới sự giám sát của cơ quan điều tra và viện kiểm sát.
Tôi đã được gia đình cùng những người bạn thật sự hiểu và yêu thương giúp cho tôi có được số tiền này.
Ơn này tôi ghi mãi trong lòng.
Bị cáo Dũng tỏ rõ sự xúc động.
Theo lời của bị cáo Dũng, những năm qua, bị cáo đã cố gắng chăm chỉ lao động.
Ngay cả khi trong người mang căn bệnh ung thư thì bị cáo vẫn cố gắng làm việc.
Những ngày vừa qua, bị cáo phải đứng trước tòa án là một sự khắc nghiệt.
Đối với bị cáo.
Nhưng với tinh thần cầu thị, bị cáo đón nhận và tôn trọng phán quyết của tòa án vì những gì bị cáo đã gây ra.
Bị cáo mong hội đồng xét xử giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Xin giảm án cho đứa con trai yêu quý nhất của bị cáo.
Bị cáo xin chịu hết tất cả trách nhiệm cho đồng nghiệp và cho con trai, bị cáo được sớm trở về xã hội.
Bị cáo xin chịu mọi phán xét.
Bị cáo Dũng nói trong nghẹn ngào.
Bị cáo Dũng mong hội đồng xét xử đánh kẻ chạy đi, không đánh người trở lại.
Bị cáo Dũng cũng mong đại diện viện kiểm sát và hội đồng xét xử xem xét hành vi của bị cáo.
Vì mức án từ 8 đến 9 năm tù mà đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo là quá khắc nghiệt.
Một lần nữa, bị cáo Dũng xin cho các bị cáo thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh được hưởng mức án thấp nhất.
Khi nhắc đến con trai và thuộc cấp cũng bị vướng vào vòng lao lý trong vụ này.
Ông Đỗ Anh Dũng đã bật khóc.
Trong số những bị cáo, có những người là thuộc cấp, là đồng sự, thậm chí là con trai tôi.
Xin quý tòa dành sự tha thứ và dành cho họ bản án nhẹ nhất.
Con trai của tôi là người tôi yêu quý nhất trên đời.
Tôi xin chịu trách nhiệm cao nhất, thậm chí chịu tất cả trách nhiệm để cho những bị cáo khác được nhanh chóng trở về với xã hội.
Bản thân tôi xin chịu mọi phán quyết của tòa.
Sau lời nói sau cùng, bị cáo Dũng không thể nói rõ tiếng bởi những tiếng nấc nghẹn.
Bị cáo quay về chỗ ngồi dành cho các bị cáo, gạt nước mắt và cúi gục đầu.
Được quyền nói lời sau cùng, con ruột của bị cáo Đỗ Anh Dũng là bị cáo Đỗ Hoàng Việt, Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn Tân Hoàng Minh trình bày.
Bị cáo đi du học từ sớm, khi phạm tội thì bị cáo còn trẻ.
Bị cáo không biết là việc mình làm đã gây ra nặng nề như vậy.
Trong 19 tháng bị tạm giam, bị cáo đề nghị được gặp gia đình để nhờ khắc phục số tiền sớm nhất, triệt để nhất và bị cáo đã được tạo điều kiện.
Đó là điều mà bị cáo mong muốn nhất.
Bị cáo Việt giải bày.
Trong suốt thời gian bị tạm giam, toàn bộ số tiền được xác định là hậu quả của vụ án gây ra bởi Tập đoàn Tân Hoàng Minh đã được khắc phục.
Bị cáo nhận thấy đó là điều đúng đắn nhất.
Bị cáo gửi lời xin lỗi tới các nhà đầu tư.
Bị cáo Việt xin hội đồng xét xử xem xét cho bố mình và các bị cáo ở tập đoàn Tân Hoàng Minh được hưởng lượng khoan hồng của pháp luật, được giảm án thấp nhất.
Bị cáo Việt tỏ sự ăn năn, hối cải và mong hội đồng xét xử tuyên mức án khoan hồng, nhân văn nhất cho tất cả các bị cáo trong vụ án.
Nói lời sau cùng, các bị cáo khác cũng đều nhận thức được sai phạm của mình và mong hội đồng xét xử xem xét giảm nhẹ hình phạt để họ sớm được trở về với gia đình, hòa nhập xã hội.
Vụ đại án lịch sử Vạn Thịnh Phát cũng được dư luận hết sức quan tâm, đặc biệt là người đàn bà quyền lực Trương Mỹ Lan.
Trương Mỹ Lan còn có tên gọi khác là Trương Muội, sinh ngày 13 tháng 10 năm 1956 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 1991, bà thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Vạn Thịnh Phát với vốn điều lệ là 34,8 triệu đô la Mỹ.
Hơn 30 năm sau, từ một công ty kinh doanh thương nghiệp chủ yếu, nay phát triển thành công ty cổ phần tập đoàn Vạn Thịnh Phát đa ngành, trong đó thế mạnh là bất động sản.
Với quy mô vốn điều lệ gần 550 triệu usd.
Tại tập đoàn Vạn Thịnh Phát, bà Lan giữ vai trò chủ tịch hội đồng quản trị. Chồng bà là ông Chu Lập Cơ, quốc tịch Hồng Kông. Hai doanh nhân có hai người con gái.
Mặc dù sở hữu nhiều dự án khủng ở những nơi bậc xa hoa nhất thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, nhưng đời tư của các thành viên trong gia tộc rất ít khi được công khai.
Và ít ai biết chính xác về số tài sản của gia tộc họ Trương, nhưng chắc chắn con số không hề nhỏ.
Bà Trương Mỹ Lan bị tuyên án tử hình về tội tham mô tài sản.
Hai mươi năm tù về tội đưa hối lộ, 20 năm tù về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Tổng hợp hình phạt là tử hình.
Là người đầu tiên nói lời sau cùng, bà Trương Mỹ Lan bước lên bục khai báo nhưng không kìm được nước mắt khi bà là bị cáo duy nhất bị đề nghị án tử hình.
Bà Lan gửi lời cảm ơn đến Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, các cơ quan tạm giam đã quan tâm, chăm sóc về mặt tinh thần và sức khỏe.
Động viên bà vượt qua nghịch cảnh vô cùng khắc nghiệt ập đến với bà và gia đình.
Tôi vẫn luôn giữ niềm tin và hy vọng đây là một phiên tòa khách quan, công bằng và đầy tính nhân văn nhằm định đoạt thân phận pháp lý đối với tôi và các bị cáo khác trong vụ án, bà Lan nói.
Bà Lan nói cho đến những ngày diễn ra phiên tòa, khi trở về trại tạm giam, hàng đêm bà luôn day dứt một câu hỏi, vì sao bà và gia đình lại lâm vào hoàn cảnh bi đát đến như thế này?
Có nhiều lúc tuyệt vọng, tôi đã nghĩ đến cái chết.
Chết vì tức.
Tức vì mình quá ngu ngốc dấn thân vào thương trường khắc nghiệt và lĩnh vực hoạt động ngân hàng mà mình không thông thạo.
Giữa những ngày tháng chịu đựng cái rét căm căm của mùa đông giá lạnh ở phía Bắc hay những ngày nắng như đổ lửa ở phía Nam là những đêm chập chờn không ngủ được.
Tôi chỉ nghĩ đến hoàn cảnh chồng và cháu ruột của tôi cũng đang bị tạm giam, như muối xát thêm vào lòng, không thể nói được bằng lời.
Bà Lan xúc động nói.
Bà Lan cho rằng bước ngoặt định mệnh dẫn đến kết cục mà bà phải đối diện với mức án tử hình.
Hôm nay chính là do bà tham gia vào quá trình hợp nhất ba ngân hàng yếu kém, trong khi bà hoàn toàn không có sự hiểu biết hay kinh nghiệm gì trong lĩnh vực hoạt động ngân hàng.
Bà Lan chia sẻ rằng điều bà đau đớn nhất suốt 17 tháng qua là vì tin vào sự hy vọng có thể thực hiện đề án tái cơ cấu SCB thành công.
Theo bà Lan, khi nghe ý kiến luận tội và đối đáp của các vị đại diện viện kiểm sát, bà không thể tin là các ngôn từ coi bà là kẻ chủ mưu cầm đầu.
Có quyền lực tuyệt đối, điều hành chi phối toàn bộ hoạt động của SCB, dùng các phương thức thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, ngoan cố chối tội, đổ lỗi cho cấp dưới.
Bà Lan tha thiết xin tòa lắng nghe ý kiến bào chữa của các luật sư và ý kiến tự bào chữa của bà để xem xét lại tội danh tham ô tài sản và đưa hối lộ.
Theo bà Lan, xuyên suốt từ quá trình điều tra cho đến tại phiên tòa, bà luôn nghiêm túc nhìn nhận trách nhiệm của mình trước hành vi vi phạm về quy định cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Và chịu trách nhiệm của một số bị cáo là thành viên hội đồng quản trị, ban điều hành SCB và các bị cáo có liên quan đến SCB về hậu quả thiệt hại của vụ án.
Tôi muốn được bày tỏ tâm nguyện của mình là trước khi tham gia vào quá trình tái cơ cấu SCB, gia đình chúng tôi luôn được sự sum vầy, đoàn kết bên nhau.
Này thì sau vụ án xảy ra tại SCB, nhiều người bị đi tù, gia đình tôi tan tác, mỗi người một ngả, không biết có còn cơ hội gặp lại nhau nữa.
Có được cùng nhau ăn chung bữa cơm nữa hay không?
Sau mỗi ngày mệt mỏi rời khỏi phiên tòa về trại giam, tôi ngước mắt qua cửa sổ để nhìn người thân vẫy tay từ bên đường.
Hay qua màn hình TV để có thể nhìn thấy được chồng, cháu ruột, người thân của tôi. Chỉ nghĩ hay chứng kiến điều đó thôi là tôi đã tan nát cả cõi lòng.
Dù tôi vẫn luôn được mọi người coi là người vững vàng nghị lực, nhưng tôi cũng là phận đàn bà.
Tôi có những nỗi đau không thể nói được thành lời của một người.
Vợ, người mẹ khi hạnh phúc đã tuột ra khỏi vòng tay của tôi.
Phần trình bày của bà Lan liên tục ngắt quãng vì xúc động.
Bà Lan khẳng định, từ trong giai đoạn điều tra cho đến những ngày diễn ra phiên tòa vừa qua.
Mặc dù đối diện với các quy buộc loại bỏ vĩnh viễn tôi ra khỏi đời sống xã hội, nhưng từ nhận thức và hành động.
Bà và gia đình, bạn bè, người thân đã dành toàn bộ công sức và sự kiên trì để cố gắng đưa toàn bộ tài sản nằm ngoài danh mục kê biên để giải quyết về mặt dân sự.
đối với các giao dịch còn dở dang.
Theo bà Lan, đã có các dòng tiền nhận được hoặc ghi nhận như một sự cam kết tại tòa từ sự thiện nguyện ân tình của một số cá nhân và pháp nhân hoàn trả cho gia đình.
Thay vì có thể chi phí cho sinh hoạt hay duy trì hoạt động của các công ty đang gặp nhiều khó khăn.
Bà đã đưa toàn bộ các khoản tiền nhận được để hướng đến việc khắc phục hậu quả vụ án.
Bà Trương Mỹ Lan nói sự thất bại của bà trong quá trình tham gia tái cơ cấu SCB không thành công.
Khiến trái tim bà như đang rỉ máu.
Bởi SCB là nơi mà bà và cả gia đình đặt toàn bộ tâm huyết để phát triển.
Dành toàn bộ tình cảm, thời gian, công sức, tiền bạc với mong muốn đưa SCB vươn tầm quốc tế.
Nguyện vọng đó của tôi đến nay rất tiếc đã không trở thành hiện thực.
Tôi bày tỏ lời xin lỗi chân thành đến chính phủ, lãnh đạo Ngân hàng Nhà nước và các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Là tôi đã không thể thực hiện được và không có cơ hội để thực hiện lời hứa.
Và cam kết của mình.
Sẽ vực dậy SCB trước muôn vàn khó khăn, vất vả suốt hơn 11 năm qua, bà Lan trình bày.
Cuối cùng bà Lan cúi đầu xin hội đồng xét xử dựa trên đường lối xử lý khoan hồng và chính sách hình sự nhân đạo.
Để giảm nhẹ cho chồng bà là ông Chu Lập Cơ và cháu bà là Trương Huệ Vân.
Vì họ chỉ vì tin tưởng mà làm theo ý kiến của bà để rồi nay vướng vào vòng lao lý.
Câu nói mong mức án không mang thêm đau khổ sau đó tràn lan trên mặt báo, mạng xã hội.
Có người đọc với ý mỉa mai, cười trừ, nhưng có người đọc lời bị cáo mà như thắt lại.
Như ai đó cứa sâu vào lòng mình.
Để không mang thêm đau khổ, bị cáo khẩn cầu trước tòa, trước công đường.
Đó là ý nghĩa mong mỏi rất thật, rất con người.